Thưa quý vị và các bạn, khối không khí lạnh bước vào giai đoạn ổn định.
Những cơn mưa nhỏ chỉ còn xuất hiện trong nốt đêm nay ở miền Bắc.
Vì thế mà nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay trên toàn Bắc Bộ vẫn duy trì ở ngưỡng thấp.
Khu vực vùng núi mức nhiệt chỉ khoảng từ 13 đến 14 độ.
Các tỉnh thành vùng đồng bằng bao gồm cả thủ đô Hà Nội, nhiệt độ sẽ giữ ở ngưỡng 15 đến 16 độ.
Sao đến ngày mai, miền Bắc vẫn duy trì tình trạng nhiều mây nhưng những cơn mưa chỉ lác đác vào buổi sáng.
Đến trưa và chiều thì mưa giảm, trời khô ráo hơn.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở hầu khắp miền Bắc vẫn chỉ giao động trong ngưỡng từ 18 đến 22 độ.
Nên trời vẫn rét cả ngày.
Đối với các tỉnh miền Trung, vùng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh nhiều nhất vẫn là ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Bình.
Vì thế mà trong đêm nay và ngày mai ở khu vực vẫn có mưa nhưng lượng nhỏ.
Và nền nhiệt đêm thấp nhất sẽ trong khoảng từ 17 đến 19 độ.
Sao đến ngày mai do vẫn còn có mưa nên mức nhiệt ngày ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Sẽ duy trì ở mức thấp là từ 21 đến 23 độ, trời rét cả ngày.
Còn ở Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 23 đến 25 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trời vẫn có nắng và nhiệt độ ổn định ở ngưỡng từ 28 đến 31 độ.
Ngày cuối tuần ở các tỉnh thành phía Nam được dự báo là ít mưa và nắng nhiều.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày mai trên hầu khắp khu vực Tây Nguyên tiếp tục dao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Còn ở các tỉnh thành Nam Bộ, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở miền Đông sẽ là từ 34 đến 35 độ, trời nóng.
Còn ở các tỉnh miền Tây, nhiệt độ trong khoảng từ 33 đến 34 độ, cận ngưỡng nóng.
Trên biển, khối khí lạnh không còn tăng cường, vùng gió mạnh thu hẹp lại.
Trong đêm nay và ngày mai chỉ còn vùng biển.
Các tỉnh từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau là có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, khiến cho biển động.
Ngoài khơi khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.